Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác thực hiện dự án trong lĩnh vực nông nghiệp và lương thực.
Giữa Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Với cơ quan phát triển Pháp AFD.
Việt Nam và Cộng hòa Pháp đã có mối quan hệ tốt đẹp trong suốt 45 năm qua.
Trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là nông nghiệp.
Là một quốc gia có thế mạnh về nông nghiệp trên thế giới.
Cộng hòa Pháp luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam để có thể phát triển hơn nữa lĩnh vực này.
Trên cơ sở đó, nhằm giúp Việt Nam tìm giải pháp tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Dự án nghiên cứu xây dựng định hướng, cơ chế, chính sách, phát triển hệ thống trung tâm.
Cung ứng nông sản Việt Nam hiện đại giai đoạn 2018-2020 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đã được ký kết giữa Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn với Cơ quan Phát triển Pháp AFD.
Đây là dự án được thực hiện với vốn viện trợ không hoàn lại do AFD tài trợ.
Mục tiêu của dự án là phát triển hệ thống các trung tâm cung ứng hàng nông sản Việt Nam hiện đại.
Đáp ứng được các tiêu chuẩn trong nước và quốc tế, góp phần thúc đẩy tiêu thụ nông sản.
Theo chuỗi giá trị, tăng cường bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và khả năng cạnh tranh của hàng nông sản Việt Nam.